Tối ngày 25 tháng 8 tại Hà Nội, thực hiện chỉ đạo của Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng tổ chức chương trình giao lưu Biên cương thắm tình hữu nghị lần thứ ba năm hai nghìn.
Tới dự có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Trương Thị Mai, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Thượng tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đại diện lãnh đạo một số bộ ban ngành trung ương, đại diện cơ quan ngoại giao các nước.
Diễn ra 2 năm một lần, chương trình giao lưu Biên cương thắm tình hữu nghị năm nay được tổ chức đã là lần thứ ba.
chương trình giao lưu biên cương thắm tỉnh hiểu nghị năm nay được tổ chức đã là lần thứ ba

Đây cũng chính là một sự kiện trọng tâm trong các hoạt động kỷ niệm 73 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Hướng tới kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng và 30 năm ngày biên phòng toàn dân.
Phát biểu tại chương trình, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định.
Sự hiện diện của các đại biểu đến từ các nước đã thể hiện sự quan tâm, chia sẻ trách nhiệm giữa lực lượng bảo vệ biên giới Việt Nam.
Với lực lượng bảo vệ biên giới các nước tiểu vùng sông Mekong mở rộng.
Đối với tương lai, sự phát triển ổn định của toàn khu vực.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn bên cạnh hợp tác giữa các chính phủ, các lực lượng vũ trang nói chung.
Và lực lượng bảo vệ biên giới Việt Nam, Trung Quốc, Lào, Campuchia, Thái Lan, Myanmar nói riêng.
Sẽ tham gia tích cực trong hợp tác các tiểu vùng, đem đến luồng sinh khí mới.
Và nhân lên sức mạnh của tiểu vùng sông Mekong mở rộng.
Sáu nước chúng ta có chung dòng sông Mekong, có chung khát vọng về hòa bình.
Ổn định và phát triển thịnh vượng.
Do đó, tôi rất mong các lực lượng bảo vệ biên giới ở các nước trong tiểu vùng.
Sẽ ngày một gắn bó, bền chặt hơn, hợp tác hiệu quả hơn trên nhiều lĩnh vực.
Cùng nhau thực hiện tốt các cơ chế hợp tác quốc phòng, an ninh khu vực.
Như phòng chống tội phạm xuyên biên giới, cứu trợ thiên tai, thảm họa.
Quản lý và bảo vệ tài nguyên thiên nhiên, bảo vệ nguồn nước.
Dòng sông Mekong cùng nhau xây dựng đường biên giới chung giữa các nước hòa bình, hữu nghị.
Hợp tác và phát triển, góp phần bảo tồn những giá trị văn hóa tốt đẹp gắn với dòng sông.
Bảo tồn sợi dây kết nối bền chặt của tình hữu nghị, hợp tác giữa nhân dân các nước nói chung.
Và nhân dân biên giới, lực lượng bảo vệ biên giới nói riêng.
Cũng tại chương trình, trong phần giao lưu khách mời là đại diện lãnh đạo lực lượng bảo vệ biên giới.
Sáu nước đã chia sẻ với khán giả Việt Nam những câu chuyện ý nghĩa về hoạt động đối ngoại quốc phòng.
Đối ngoại biên phòng giữa Việt Nam và các nước trong tiểu vùng, sự phối hợp hiệu quả trong nhiệm.
Vụ quản lý, bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới, đấu tranh phòng chống tội phạm và hỗ trợ.
Giúp đỡ nhân dân các vùng biên. Xen kẽ giữa các phần giao lưu là nhiều tiết mục văn nghệ đặc sắc do.
Các nghệ sĩ đến từ các đoàn văn công của các đơn vị lực lượng vũ trang Việt Nam, Trung Quốc, Campuchia.
Và Lào thể hiện với các ca khúc ca ngợi tình đoàn kết, ca ngợi quê hương đất nước và các làn điệu dân ca truyền thống của các dân tộc.